Quy hoạch cho rằng Hà Nội đã làm tốt được công tác bố trí đất để phục vụ cho việc di rời.
Song mỗi bộ ngành đều có đặc quyền rất lớn, Hà Nội không thể tự giải quyết.
Vì nó sẽ dẫn đến nguy cơ xung đột về lợi ích và quyền lực.
Do đó cần phải có sự quyết liệt từ chính phủ, buộc phải bàn giao lại đất.
Khi đã có trụ sở mới mà không kể bất cứ lý do gì và phải có chế tài cụ thể.
Sau vụ việc ở CDC Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quán triệt yêu cầu các đơn vị chấp hành.
Nghiêm các quy định về mua sắm, kiểm soát chặt chẽ số lượng, đơn giá vật tư y tế.
Phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử Tiền Phong.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Y tế chủ trì phối hợp với thanh tra thành phố.
Khẩn trương kiểm tra hoàn thành thống kê chi tiết cụ thể danh mục.
số lượng vật tư y tế và số lượng vật tư y tế
Thiết bị y tế đã mua sắm phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tại các đơn vị, báo cáo thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố, đồng thời kiểm soát các trang thiết bị y tế.
Vật tư tiêu hao đã mua dự trữ, đảm bảo tuyệt đối không để phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Tăng cường đào tạo, bồi dưỡng chất lượng nguồn nhân lực có chuyên môn cao.
Phục vụ công tác phòng chống dịch.
Báo Công an Nhân dân Online đăng tải bài viết có nhan đề chính là hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Đưa dạy học.
Trực tuyến thành phương thức chính thức.
Nội dung bài viết đề cập đến vấn đề đó chính là đề xuất của lãnh đạo một số trường đại học lớn.
Như Kinh tế Quốc dân, Đại học Bách khoa Hà Nội, đề xuất Bộ Giáo dục và Đào tạo sớm ban hành.
Quy định công nhận chứng chỉ học online cho 20 25% khối lượng kiến thức bằng hình thức dạy học online.
Phù hợp với điều kiện của từng trường, từng môn học, ban hành quy định công nhận chất lượng.
Cơ chế đào tạo giảng viên dạy học online.
Đại diện một số doanh nghiệp công nghệ cũng cho rằng Bộ Giáo dục Đào tạo cần sớm xây dựng hệ thống đồng bộ.
Cho giải pháp dạy và học từ việc chuẩn hóa đường truyền, trang thiết bị dạy và học, có chính sách hỗ trợ.
Học sinh nghèo tiếp cận với thiết bị giá rẻ, xây dựng hành lang pháp lý chuẩn hóa hệ thống chương trình.
Đào tạo, kho học liệu để người Việt Nam ở tất cả các vùng miền đều có thể tiếp cận với chương trình chuẩn.
Tiếp sau đây thì mời quý vị đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Trong tối ngày 3 tháng 6, Bộ Công Thương đã chính thức bác bỏ thông tin cơ quan này mua lại số cổ phần.
Của Tổng công ty Cổ phần Bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco với chi khoảng 130.000 đồng mỗi cổ phiếu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương còn nhấn mạnh là Bộ không có chủ trương này.
Trong tháng 5, có một số nguồn tin cho rằng công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát Thái Lan.
viết tắt là Thái Bev, công ty đã mua 53,59% cổ phần của Sabeco.
Muốn chuyển nhượng số cổ phần trên cho một nhà đầu tư khác.
Tuy nhiên, do các doanh nghiệp không cảm thấy lợi nhuận từ thương vụ này.
Nên Bộ Công Thương sẽ thực hiện mua lại.
Trong ngày 30 tháng 5, Thái Bẹp đã phát thông báo bác bỏ nguồn tin trên.
Khẳng định không có ý định bán lại hoạt động kinh doanh ở Việt Nam dưới bất kỳ hình thức nào.
Đến tối ngày 3 tháng 6 vừa qua, Bộ Công Thương cũng nhấn mạnh rằng.
Thông tin bộ này muốn mua lại cổ phần tại Sabeco là cũng không có cơ sở.
Theo Bộ Công Thương, những thông tin như trên ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các doanh nghiệp.
Các tổ chức cũng như gây thiệt hại cho nền kinh tế xã hội.
Ảnh hưởng không tốt đến môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Còn Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm vừa có báo cáo.
Đến hết ngày 1 tháng 6, thì Sở đã giải quyết hỗ trợ cho hơn 30.000 lao động tự do.
Bị mất việc làm do Covid-19.
Số lượng này chỉ chiếm 10% lượng lao động tự do thống kê được.
Lý do tiến độ đang chậm được sở lý giải đến từ thực tế là nguồn nhân lực này.
Đa phần là tạm trú, gặp khó khăn khi lên phường xã xác nhận.
Hơn 30.000 lao động tự do mất việc đã được Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ với tổng số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tổng số người thuộc diện trên thống kê được trên địa bàn.
Lên đến hơn 283.000 người.
Đa phần trong số nhân lực này là lao động chân tay trình độ không cao.
Và tạm trú ở thành phố nên gặp nhiều khó khăn cho Ủy ban nhân dân phường xã.
Xác nhận đủ điều kiện.
Cũng liên quan số tiền hỗ trợ người dân trong Covid-19, thành phố đã hỗ trợ cho hơn
Người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội.
Người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, đạt 99,6% với số tiền hơn 314 tỷ đồng.
Còn số người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không lương.
Đã nhận trợ cấp thì chỉ đạt
6,5%. 43 doanh nghiệp tại thành phố có nộp đơn bày tỏ nhu cầu vay để hỗ trợ người lao động.
Ngừng việc không lương nhưng chưa được giải ngân do thiếu điều kiện.
Do đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đang kiến nghị Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện thành phố.
Hoàn thành hỗ trợ hồ sơ cho người dân trước ngày 30 tháng 6.
Ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh thông thường sẽ có tăng trưởng đáng kể vào những tháng hè.
Tuy nhiên năm nay với nhiều xáo trộn trong lịch trình đi học.
Thì kế hoạch du lịch của nhiều gia đình đã bị gián đoạn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm mới đây đã chấp thuận chủ trương của Sở Du lịch.
Là kích cầu các chuyến đi nội địa của người dân thành phố.
Cũng như lên lộ trình những sự kiện du lịch trọng điểm năm hai nghìn.
Cục Thống kê tp hcm cho biết trong 4 tháng đầu năm
Ngành dịch vụ của thành phố giảm 11,2% doanh thu so với giai đoạn cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong đó đối với ngành du lịch lữ hành thành phố, doanh thu giảm 58,3% so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp kinh doanh cho lưu trú.
Cùng giảm 44,5% doanh thu so với năm trước.
Tuy nhiên đến hiện tại, sau khi bỏ giãn cách xã hội.
Thì các doanh nghiệp du lịch đang có nhiều kỳ vọng.
Việt Nam chúng ta phòng chống dịch khá tốt, đó là điểm đầu tiên chúng tôi tin.
Điểm thứ hai là các cơ quan quản lý nhà nước đối với ngành du lịch cũng có những cái định hướng.
Và có những cái động viên đối với là các hoạt động kinh doanh của ngành.
Và điểm kế tiếp nữa là các đơn vị cung cấp dịch vụ trong nước kỳ này.
Cũng đã có những cái động thái khá là mạnh mẽ.
Thành phố Hồ Chí Minh gần như đã cho phép mở cửa lại hầu hết các dịch vụ giải trí.
Tuy nhiên, do chính sách chung siết chặt kiểm tra lượng người di chuyển vào Việt Nam.
Cũng như tâm lý e ngại dịch bệnh tại các quốc gia du lịch nổi tiếng.
Thì ngành lữ hành chỉ còn hướng hồi phục là kích cầu các chuyến đi nội địa.
Để mà phát động cái chương trình này và cũng đi theo cái chương trình của Tổng cục Du lịch.
Là người Việt Nam đi du lịch Việt Nam thì thành phố Hồ Chí Minh phát động.
Cái chiến dịch gọi là Hello Hồ Chí Minh City.
Chúng tôi cho rằng là bên cạnh những cái gói kích cầu khuyến mãi.
Thì cái việc làm sao để chúng ta truyền thông cái hình ảnh thương hiệu mới.
Về thành phố Hồ Chí Minh đến với du khách nội địa và du khách quốc tế là hết sức quan trọng.
Đặc biệt là sau gần mấy tháng thì gần như những người du khách không có cái ý định.
Là chúng ta sẽ đi du lịch trở lại.
Thì làm sao để chúng ta đánh lại được cái hình ảnh của Thành phố Hồ Chí Minh?
Trong cái lựa chọn ưu tiên khi mà du khách mong muốn đi du lịch trở lại.
Thì cái chiến dịch Hello Hồ Chí Minh City.
Sẽ bao gồm rất là nhiều những cái chương trình con ở trong đó.
Cộng thêm đó là gì?
Chúng tôi đưa vô cảm giác trải nghiệm và khám phá những cái nơi.
Mà khách hàng có thể nhiều khi chưa quan tâm, chưa thấy được những cái điểm hay.
Thì đây là cái điểm mà chúng ta phải khơi gợi.
Thì chúng tôi rất mong muốn rằng là sự đồng hành của tất cả khách hàng.
Các đơn vị truyền thông sẽ giúp cho khách hàng có những cái cảm nhận.
Và đây là cái điều kiện mà để chúng ta tìm hiểu về văn hóa vùng miền.
Các cái cảnh đẹp của đất nước chúng ta.
Về lễ hội và giải đua, hai sự kiện thương hiệu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là lễ hội áo dài thành phố và marathon quốc tế cũng đã được định ngày.
Lễ hội áo dài tp hcm sẽ diễn ra vào khoảng cuối tháng 9 đầu tháng 10.
Để chào mừng đại hội đảng các cấp.
Giải marathon cũng được lên kế hoạch vào khoảng tháng 12.
Với hy vọng tình hình Covid-19 tại các quốc gia phần nào được khống chế.
Để tăng lượng khách quốc tế dự giải.
Và làm sao để có thể mà mỗi người dân Sài Gòn sẽ bước chân ra khỏi nhà.
Và trong ý nghĩ của mình là sẽ đi tham quan.
Cái điểm du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Trước hết thì các cái điểm tham quan thì chúng tôi cũng có những cái chương trình giảm giá.
Hiện nay ví dụ những cái bảo tàng chúng ta cũng có 6 điểm tham quan.
Sẽ có cái chương trình giảm giá từ 40% trở lên.
Ngoài ra thì làm trong cái chiến dịch Hello Hồ Chí Minh City.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những cái truyền thông về những cái hình ảnh, những cái góc rất là mới.
Mà chính người dân Sài Gòn từ trước đến nay cũng không nghĩ rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh đứng ở góc này lại thấy một cái thành phố đẹp như thế.
Và chúng tôi cũng tin rằng là với cái tâm lý hiện nay.
Cái việc dịch chuyển đang là khó khăn.
Và mỗi người dân Sài Gòn cũng với cái tâm lý là muốn giải tỏa sau cái mùa Covid.
Thì sẽ ra khỏi nhà mình và sẽ đi đến những cái tham quan.
Tại cái điểm của City Tour của Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay, lễ hội du lịch và liên hoan ẩm thực quốc tế thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được gộp chung với dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 8. Trong phần tiếp theo của chương trình, một bộ phận người dân không còn giữ ý thức chấp hành nghiêm các quy
trong phần tiếp theo của chương trình một bộ phận người dân không còn giữ ý thức
chấp hành nghiêm các quy định theo nghị định một trăm linh của chính phủ
Cầu đội ngũ lái xe của đơn vị tuân thủ nghiêm túc các quy định về luật giao thông đường bộ. Các đơn vị tổ chức kiểm tra, rà soát lại toàn bộ phương tiện, đảm bảo thực hiện nghiêm túc việc niêm yết đầy.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé